Ở Việt Nam chưa có con số thống kê cụ thể, nhưng số lượng quần áo cũ và phụ kiện bỏ đi không phải là ít, vừa lãng phí vừa gây hại cho môi trường.
Để thay đổi thói quen đó, chị Đinh Hương đã xây dựng mô hình mặc xanh độc đáo thông qua cửa hàng Papa Shop.
Hình thức hoạt động của cửa hàng có phần lạ lùng, thu gom quần áo cũ để tái chế hoặc bán lại cho những người cần sử dụng nó.
Nhưng quan trọng nhất, chị Hương tập trung tạo một vòng luân chuyển quần áo made in Việt Nam.
Chứ không phải là đồ second hand được nhập từ nước ngoài về.
Mọi người sẽ nghĩ đến cái chuyện là mua đồ second hand thì cũng là một dạng tái chế.
Nhưng mà khi mình dùng nhiều đồ second hand mà mình không để ý đến cái tính địa phương ở trong đó.
Thì vô hình chung mình nhập rác thời trang từ những cái nước khác về.
Đầu tiên là mình dùng trước, xong rồi mình đi đâu thì cũng kể rằng là đây là đồ cũ đấy.
Đồ cũ của cửa hàng đấy, khách hàng mà đến ở cửa hàng thì tôi đều kể kể cái câu chuyện về về tái sử dụng.
Từ quần áo và phụ kiện cũ, chị Hương và các bạn trẻ tham gia trong dự án đã tái chế ra rất nhiều sản phẩm mới.
Từ khi biết đến Babasub là mình mua rất là nhiều và mua cho bản thân mình rất là nhiều.
Cho bố mẹ, cho em rồi lôi kéo bạn bè, đồng nghiệp xuống Pop Shop mua rất là nhiều luôn, mua hết ở cửa hàng.
Lúc đấy là mình có thêm cái động lực, cũng như là mình thấy rằng là cái việc mình làm đang đúng.
Cũng như là thấy rằng là cái ý nghĩa của cái sản phẩm.
Mang lại cho khách hàng cũng như là bắt đầu hình thành.
Bắt đầu nhìn thấy mọi người trong xã hội thay đổi ý thức mua sắm.
Hàng trăm triệu đồng doanh thu từ cửa hàng của mình.
Chị Hương đều dành cho hoạt động giúp đỡ trẻ em mồ côi, lang thang cơ nhỡ.
Bảo vệ môi trường không chỉ đến từ những khẩu hiệu.
Mà cần nhất là những hành động cụ thể tạo ra những đổi thay tích cực trong cộng đồng.
Để sống thân thiện hơn với môi trường.